Chỉ 2 ngày trước khi giải đấu bắt đầu, các nhà tổ chức World Cup ở Qatar đã thông báo rằng.
Rượu bia sẽ không được bán tại 8 sân vận động tổ chức những trận đấu.
Có nghĩa là các khán giả sẽ không được sử dụng đồ uống có cồn trong thời gian diễn ra các trận đấu.
Việc bán rượu bia cho những người hâm mộ bóng đá đến Qatar, một quốc gia Hồi giáo nghiêm ngặt.
Là một trong những vấn đề được thảo luận trong quá trình chuẩn bị cho World Cup.
Mặc dù người hâm mộ bóng đá vẫn có thể tìm thấy rượu bia ở những nơi khác ở Qatar.
Chẳng hạn như khu vực dành cho người hâm mộ và khách sạn.
Nhưng việc đảo ngược quy định muộn đối với các sân vận động chỉ vài ngày trước khi Qatar khai mạc giải đấu.
Vào ngày 20 tháng 11 dường như không được lòng khán giả và người hâm mộ.
Theo hãng tin Sky News, thì lệnh cấm rượu bia tại sân vận động được cho là được áp đặt do áp lực từ Hoàng gia Qatar.